Không chỉ hoàn thành tốt công việc chuyên môn do nhà trường giao mà liên tục trong 7 năm qua.
Bất kể trời mưa hay nắng, chị Nguyễn Thị Hồng Hải, nhân viên kế toán ở trường tiểu học Lê Lợi.
Xã Tam Lộc, huyện Phú Ninh, tỉnh Quảng Nam đã tự nguyện đến tận nhà để đưa các cháu có hoàn cảnh khó khăn đến trường.
Tấm lòng của chị Hải khiến nhiều người cảm phục và gọi chị bằng một cái tên trìu mến là cô Hải xe ôm và những chuyến xe chở đầy lòng nhân ái.
Cháu Thủy mồ côi mẹ từ khi mới 17 tháng tuổi, bố bỏ đi khi cháu còn trong bụng mẹ.
Hiện cháu đang ở với bà ngoại đã ngoài 60 tuổi, bị bệnh tim khá nặng. Thủy không có người đưa đón đi học.
Thấu hiểu hoàn cảnh của cháu Thủy, gần 3 năm nay, cứ mỗi buổi sáng chị Hải lại đến tận nhà, đưa Thủy đến trường và chiều lại đón về.
tấm lòng của chị hải khiến nhiều người cảm phục và gọi chị bằng một cái tên trừng mến là cô hải xe ôm và những chuyến xe trở đầy lòng nhân ái
Trong thời gian qua thì bản thân tôi cũng nhận được chở đưa đón là tính luôn cháu Thủy là 8 cháu.
Được sự quan tâm của gia đình, đặc biệt là người chồng và chi bộ nhà trường đã tạo điều kiện để bản thân tôi đưa đón cháu.
Cô Nguyễn Thị Hồng Hải cũng là một tấm gương thực sự mà nhìn nhận vào đó để rồi tất cả đơn vị cũng có những cái gương điển hình học tập theo.
Trong cái điều kiện của cô Nguyễn Thị Hồng Hải thì thực sự đó là một tấm gương mà cũng nên được nhân rộng.
Việc làm của chị đã làm cho mọi người cảm kích, quý mến và được các cấp trao tặng nhiều giấy khen, bằng khen.
Đặc biệt mới đây, chị rất vinh dự được Thủ tướng Chính phủ tặng bằng khen và dự chương trình giao lưu điển hình toàn quốc về học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh được tổ chức tại thủ đô Hà Nội.